Sáng nay, phiên họp thứ 22 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã chính thức khai mạc, cho ý kiến về một số nội dung của dự thảo nghị định quy định về đối tượng, phạm vi, mức, phương thức hỗ trợ tiền sử dụng sản phẩm, dịch vụ công ích thủy lợi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, phiên họp lần này có nhiều nội dung quan trọng được cho ý kiến và được chia làm hai đợt trong tháng 3.
Đặc biệt là sẽ có phần chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu về các nội dung đang được quan tâm và dự kiến trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Ngay sau phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đại biểu đã cho ý kiến đối với một số nội dung của dự thảo nghị định quy định về đối tượng, phạm vi, mức, phương thức hỗ trợ tiền sử dụng sản phẩm, dịch vụ công ích thủy lợi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu các đại biểu thảo luận tập trung vào những vấn đề như đối tượng quy định, mức hỗ trợ.
Chính sách miễn thu thủy lợi phí được thực hiện từ năm 2007 đến nay thì chỉ cho được phép là miễn và cấp bù khoản miễn thu thủy lợi phí cho hai khoản đối với cấp nước để nuôi trồng thủy sản và cấp nước tưới các cây công nghiệp dài ngày, cây ăn quả, hoa và dược liệu.
Do đó, trong dự thảo nghị định chỉ nêu hai đối tượng này được hỗ trợ tiền sử dụng sản phẩm dịch vụ công ích thủy lợi.
Theo Nghị định số 67, các đối tượng còn lại vẫn thực hiện thu tiền nước theo biểu nước thu tiền nước.

Vậy thì quản lý nước phục vụ cho nông nghiệp như thế nào cho hợp lý?
Bên cạnh đó còn là chính sách hỗ trợ với người nghèo.
Trả lời vấn đề này, ông Hoàng Văn Thắng, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
trả lời vấn đề này ông hoàng văn thắng thứ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn cho biết